Với các cơ quan.
Năng để.
Có những cái biện pháp hữu hiệu để khống chế cái đối tượng ngáo đá. Tuy nhiên.
Chờ lực lượng chức năng có mặt thì người dân cũng cần phải có những cái.
Sự tác động, cách thức phù hợp để hạn chế cái sự.
Cuồng loạn, tránh trường hợp đối tượng ngáo đá bị.
Kích động mạnh thì sẽ có những cái hành động.
Bột phát và cái hậu quả nghiêm.

Bị ngáo đá hay sao ấy? Sao lại có chuyện đấy?
ừ ừ ừ
Chúng đi mấy người? Em sợ lắm anh ơi. Anh về ngay đây anh ơi. Không anh gọi công an đi, em sợ lắm anh ơi. Rồi, anh về ngay đây. Ừ. Alo, trưởng ban công an phường đấy à?
Vâng, đề nghị các anh đến ngay khu nhà tôi.
Vâng, hiện nay có kẻ ngáo đá đang quậy phá cửa hàng ạ.
Dạ vâng vâng ạ.
Vâng, vâng, vâng, vâng, tôi về ngay đấy ạ, vâng ạ. Mày đâu? Giết! Giết nó! Ôi,
Tôi vào cái. Ôi, bà con ơi, tất cả mọi người dẹp ra, kẻ ngáo đá cực kỳ manh động đấy. Tất cả nhá, hết sức bình.
Tĩnh để đợi lực lượng chức năng đến giải quyết. Yêu cầu anh bỏ hung khí.
Nó giết, giết, giết. Như quý.
hội nghị đó người ta nói là không nhé